Cục Phòng vệ Thương mại Bộ Công Thương cho biết, Việt Nam vừa khiếu nại biện pháp chống bán phá giá mà Hoa Kỳ áp dụng đối với cá tra, cá ba sa nhập khẩu từ Việt Nam lên cơ quan giải quyết tranh chấp DBS của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Nội dung tham vấn của Việt Nam với Hoa Kỳ tập trung vào các vấn đề chính sau.
Thứ nhất, Việt Nam khiếu kiện phương pháp quy về không, zeroing mà Hoa Kỳ sử dụng để tính biên độ phá giá cho doanh nghiệp Việt Nam vi phạm ở hai khía cạnh.
Về mặt pháp lý và về mặt áp dụng quy định của hiệp định chống bán phá giá của WTO.
Thứ hai, Việt Nam khiếu nại Hoa Kỳ vi phạm quy định của Hiệp định ADA do không thực hiện việc dỡ bỏ lệnh áp thuế chống bán phá giá cho một số doanh nghiệp Việt Nam.
Mặc dù các doanh nghiệp này đáp ứng tiêu chí được dỡ bỏ thuế do có biên độ phá giá bằng không trong 3 lần liên tiếp.
Theo quy định về thủ tục giải quyết tranh chấp WTO, Hoa Kỳ phải phản hồi về việc chấp nhận tham vấn hoặc không trong vòng 10 ngày.
Và hai bên phải tiến hành tham vấn trong vòng 30 ngày kể từ ngày nhận được yêu cầu.
Đây là vụ việc khiếu nại thứ ba của Việt Nam đối với Hoa Kỳ lên cơ chế giải quyết tranh chấp WTO.
Tất cả các vụ việc này đều liên quan đến biện pháp phòng vệ thương mại.